Chiều nay mùng 5 tháng 1, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Đại sứ Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Martin Klepetko đến chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Chúc mừng ngài đại sứ hoàn thành nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua tại Việt Nam, Thủ tướng nhấn mạnh.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ tốt đẹp giữa Séc và Việt Nam từ nhiều thập kỷ qua.
Với môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, đến nay đã thu hút 300 tỷ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Việt Nam mong muốn thu hút nhà đầu tư Séc đầu tư tại Việt Nam.
Thời gian tới, hai bên cần thúc đẩy hoạt động thương mại, đầu tư và Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Séc.
Thủ tướng mong muốn hai nước cũng cần đẩy mạnh quan hệ ngoại giao văn hóa trong thời gian tới.
Và sớm thiết lập đường bay thẳng từ Praha đến Việt Nam.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam hoan nghênh chuyến thăm Việt Nam sắp tới của Tổng thống Cộng hòa Séc.
Về phần mình, ngài đại sứ Martin Klepetko cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Séc và Việt Nam có một quan hệ tốt đẹp, trong đó có đóng góp quan trọng của cộng đồng người Việt Nam tại Séc.
Một cộng đồng người Việt lớn trên thế giới.
Séc mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ hai nước thông qua cộng đồng người Việt Nam tại Séc.